Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã phối hợp với Ngân hàng Thế giới World Bank và Cơ quan Phát triển Quốc tế Úc tổ chức lễ công bố báo cáo phát triển Việt Nam năm 2019 với chủ đề.
Kết nối Việt Nam vì thịnh vượng và phát triển chung. Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành trung ương, Đại sứ quán Australia tại Việt Nam và các chuyên gia kinh tế. Trên quy mô toàn cầu, Việt Nam là một trong những nền kinh tế mở nhất toàn cầu với tỷ lệ thương mại trên GDP là 190% trong năm 2018. Thông qua việc loại
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao 5 khuyến nghị của các chuyên gia kinh tế, nhất là khuyến nghị về kết nối giao thông với chuỗi giá trị thương mại.
Phó Thủ tướng cho rằng muốn tích hợp được hai chính sách này cần có chiến lược cụ thể, báo cáo đánh giá tác động để từ đó có những nghiên cứu sâu, định hướng cho chiến lược phát triển cũng như tầm nhìn của kết nối.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, báo cáo mới chỉ phân tích và nói trên giao thông tuyến Bắc Nam, cần có những nghiên cứu đánh giá tuyến hành lang kinh tế Đông Tây để đẩy mạnh phát triển kinh tế biển, cảng biển, bởi hầu hết kết nối hành lang kinh tế Đông Tây của Việt Nam chưa phát huy được hiệu quả cũng như chưa có sự giao thương trên hành lang kinh tế này.